Là nơi không thể áp dụng những phương pháp dạy học trực tuyến, các thầy cô giáo nơi miền non cao ở huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã không ngại vất vả.
Ngày qua ngày băng rừng, lội suối, đội nắng mưa, đưa con chữ con số, cùng những hướng dẫn quy định biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 đến với các bản làng xa xôi trên núi cao.
Gần 2 tháng nay, cô giáo Lương Thị Tuyết cũng như bao thầy cô giáo khác của các đơn vị trường trên địa bàn xã Nà Hẩu đã vượt qua những chặng đường trơn trượt.
Lần qua từng con suối nhỏ xuống tận thôn bản, đến từng nhà mang kiến thức cho học sinh, mang thông tin, kỹ năng phòng chống dịch cho người dân.
Các em bị rỗng kiến thức, bị quên kiến thức trong cái thời gian nghỉ học.
Và khi chúng tôi làm như vậy thì cũng để nâng cao cái tinh thần cho các em, là để các em biết được là nhiệm vụ chính của các em là phải học.
Vừa bước qua những nhọc nhằn với học sinh vùng.
Rốn lũ, giáo viên của trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Phong Dụ Thượng lại tiếp tục vững vàng đồng hành cùng học sinh và người dân nơi mảnh đất vùng cao trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Trong thời gian nghỉ học ở nhà, thầy cô giáo đến giao bài tập, các bài tập khó nên em không làm được, thầy cô giáo hướng dẫn em làm lại.
Nên em rất là nhớ trường, nhớ các thầy cô giáo và các bạn bè.
Chúng tôi là một tuần là phải xuống thôn.
Bản là hai lần để giao bài và hướng dẫn cho các em làm bài và đánh giá cái học tập của các em trong tuần.
Bằng tinh thần, trách nhiệm và quyết tâm cao, gần 1.000 thầy cô giáo công tác tại địa bàn vùng cao vẫn đang miệt mài cánh chữ xuyên rừng để gieo kiến thức đến từng học sinh.
Từ đó, trên 20 em học sinh không bị gián đoạn việc học hành và hình thành được ý thức học tập trong bất cứ hoàn cảnh nào, chung tay cùng bản làng đẩy lùi dịch bệnh.